Sau khi không được phép tham dự giải Australia mở rộng năm 2022 và bị trục xuất khỏi nước này.
Vận động viên quần vợt Novak Djokovic đã có động thái mới đáng bất ngờ.
Anh và vợ Jelena được ghi nhận là đã mua 80% cổ phần công ty công nghệ sinh học.
Quanbiorex, đơn vị đang nghiên cứu sản xuất thuốc chữa COVID-19.
Theo Reuters, Djokovic sở hữu 40,8% cổ phần của Juan Pires, còn Jelena nắm 39,2%.
Thương vụ mua cổ phần được tay vợt số 1 thế giới thực hiện vào tháng 6 năm 2020 và không tiết lộ số tiền đầu tư.
Quant BioRes đặt mục tiêu ra mắt loại thuốc có tác dụng ức chế nCoV, khiến cho virus không thể lây nhiễm vào tế bào.
Thử nghiệm lâm sàng dự kiến được tiến hành ở Anh vào mùa hè năm nay.
CEO của công ty Ivan Lawrence Rarick.
Cho biết đây là một loại thuốc chữa bệnh, không phải là vaccine tiêm phòng.
Djokovic chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Điều này khiến anh không thể nhập cảnh vào Australia để dự Grand Slam đầu năm.
Khả năng Djokovic giữ các giải còn lại trong mùa 2022 đang bỏ ngỏ.
Một số quốc gia như Mỹ, Pháp, Áo yêu cầu các vận động viên phải cung cấp hộ chiếu vaccine để được nhập cảnh hoặc vào khu vực thi đấu.
Quant Biores đặt trụ sở tại Copenhagen, Đan Mạch.
Đang có hàng chục nhà nghiên cứu làm việc ở nhiều nơi trên thế giới như là Slovenia, Anh và Australia.
Phía người phát ngôn của Djokovic từ chối trả lời về Juan Baures.
Trong quá khứ, tay vợt Serbia theo đuổi nhiều cách chữa bệnh khác nhau, bao gồm cả các biện pháp tâm linh.
Djokovic thuộc top 50 vận động viên thu nhập cao nhất thế giới năm 2021 với hơn 35 triệu USD.
Bên cạnh việc đầu tư vào các công ty, Djokovic đang quản lý hệ thống học viện quần vợt của bản thân ở Serbia.